Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác kiểm tra giám sát của Đảng bộ thành phố.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và việc thực hiện quy định số 30 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về thi hành chương 7, chương 8 điều lệ Đảng về công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật của Đảng.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Trong nhiệm kỳ này, cấp ủy các cấp của Đảng bộ thành phố Hà Nội luôn xác định rõ vai trò trách nhiệm.
Trong việc thực hiện công tác kiểm tra giám sát theo điều 30 điều lệ Đảng, coi đây là nhiệm vụ thường xuyên.
Đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu thời gian tới, cấp ủy, tổ chức đảng các cấp tiếp tục lãnh đạo.
Chỉ đạo tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, trách nhiệm đối với công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Tinh thần là phải kết hợp chặt chẽ giữa xây và chống, lấy xây là chính, giám sát phải mở rộng, kiểm tra có trọng tâm, trọng điểm.